Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an biểu dương lãnh đạo cán bộ làm công tác thể thao.
Đặc biệt là các huấn luyện viên, vận động viên thể thao Công an Nhân dân đã nỗ lực rèn luyện.
Khắc phục mọi khó khăn để quyết tâm thi đấu, đạt thành tích cao tại SEA Games 32.
Vì màu cờ Tổ quốc và sắc áo của lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam.
Đồng chí Thứ trưởng nhấn mạnh việc chú trọng đổi mới, nâng cao hiệu quả công tác tuyển chọn.
Đào tạo vận động viên năng khiếu, vận động viên trẻ, chủ động hợp tác quốc tế.
Góp phần nâng cao thành tích của thể thao công an nhân dân trong thời gian tới.